Đã thực hiện chót lọt ít nhất 14 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các huyện Crono, Đắk Song và Đắk Mi. Điều đáng nói là chúng chỉ trộm cắp những chủng loại xe mà khách hàng yêu cầu.